Cái tên đòi nợ thuê. Thắng hẹn trả tiền em thì xong em đến thì Thắng chuyển nhà rồi thì gặp anh của Thắng. Thì em đánh anh Thắng và lấy cái xe máy của anh Thắng. Người ta có vay tiền của bạn với cả anh em, thì bạn em có nhờ, mấy anh em có nhờ là đi lên đòi tiền, thì trong lúc nói chuyện thì em có đấm người ta. Từ những vụ việc rất nhỏ lẻ điển hình như thế này.
Thì hàng loạt những hệ thống, những đường dây cho vay với lãi suất cắt cổ dần được hé lộ.
Điển hình gần đây nhất là vụ triệt phá đường dây tín dụng đen lớn nhất của cả nước từ trước đến nay.
Núp bóng dưới vỏ bọc là công ty hỗ trợ tài chính Nam Long tại tỉnh Thanh Hóa.
Có chi nhánh và hoạt động cho vay lãi, đòi nợ thuê dọc suốt 63 tỉnh thành trên cả nước.
Điều đáng nói là đa phần các hoạt động cho vay của các công ty theo kiểu này là các thỏa thuận quan hệ dân sự.
Thế nhưng đằng sau của những hệ thống cửa hàng, chi nhánh hỗ trợ tài chính cho vay tín chấp.
Là hoạt động của cả một tổ chức xã hội đen với quy mô lớn. Tội phạm hoạt động tín dụng đen thì nó gắn liền với hoạt động của tội phạm có tổ chức. Thế nhưng mà trong cái điều 201 thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng, khung hình phạt cao nhất chỉ nó.
thế nhưng đằng sau của những hệ thống cửa hàng chi nhánh hỗ trợ tài chính cho vay tín chấp là hoạt động cho vay tín chấp
Không chỉ vậy, tội phạm tín dụng đen không đơn thuần chỉ hoạt động cho vay lãi cao truyền thống.
Mà hiện nay còn có những biến tướng thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Tìm mọi cách tiếp cận với người có nhu cầu vay vốn qua những hình thức khác nhau như vay trực tuyến.
Cấu kết với nhân viên ngân hàng gây khó khăn cho người vay với các thủ tục hành chính nhiêu khê.
Qua đó giới thiệu người vay đến các công ty hỗ trợ tài chính cho vay với lãi suất cao, v.v.
Trước những diễn biến vô cùng phức tạp.
Bộ Công an đã xây dựng các kiến nghị cho các cơ quan có liên quan.
Chủ động xây dựng các biện pháp phòng ngừa.
Cũng như tham mưu hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Sao cho phù hợp với tình hình thực tế.
Đáp ứng yêu cầu công tác đấu tranh với loại tội phạm này trong tình hình mới.
Vào sáng ngày hôm nay, xưởng sản xuất hương tại số 306 đường Lê Trọng Tấn.
Phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Tại thời điểm xảy ra cháy, khu xưởng sản xuất hương của ông Dung không có công nhân làm việc.
Nên đám cháy bắt lửa nhanh và lan sang toàn bộ khu vực chứa bột gỗ và nguyên liệu.
Dùng để sản xuất hương và bùng phát dữ dội, có nguy cơ cháy lan sang các hộ dân bên cạnh.

dùng để sản xuất hương và bùng phát dữ dội có nguy cơ cháy lan sang các hộ dân bên cạnh
tại thời điểm xảy ra cháy khu sưởng sản xuất hương của ông dung không có công nhân làm việc
Khi tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Đà Nẵng đã điều 10 xe chữa cháy.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường tham gia chữa cháy.
Do khu xưởng sản xuất rộng được xây dựng kiên cố.
Nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng chữa cháy phải dùng xe chuyên dụng để phá tường rào.
Dỡ mái tôn để phun nước trực tiếp vào trong.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ cứu chữa, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Đây một nhà xưởng có kết cấu là tường xây, khung thép và mái tôn.
Bên trong là bố trí một số cái loại vật dụng, dụng cụ, máy móc.
Thiết bị sản xuất hương và nhiều chất cháy như là bột gỗ, bột hương và cái nguyên liệu là gỗ.
Đối với lại cái loại hình cơ sở sản xuất khung thép mái tôn.
Khi xảy ra cháy thường là gây khó khăn cho lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Đặc biệt đối với lại đám cháy chất gỗ, chất xơ, dòng cellulo thì khi xảy ra cháy.
Lượng khói tỏa ra rất nhiều.
Mặt khác thì đối với lại cơ sở này thì chỉ.
Có một cửa duy nhất là lối đi ra vào trong cái nhà xưởng, cho nên là khi xảy ra cháy.
Toàn bộ diện tích đám cháy đã phát triển và mật độ khói rất lớn.
Gây khó khăn cho việc tiếp cận đám cháy và tiếp cận gốc lửa của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tại hiện trường, xưởng sản xuất có diện tích gần 500 m hai đã bị lửa thiêu rụi hoàn toàn.
Ước tính thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng. Nguyên nhân vụ cháy được nghi là do chập điện.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24/7. Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, khoảng 9 giờ sáng nay ngày 29 tháng 5, tại căn nhà 3 tầng nằm sâu trong hẻm 98 đường Nguyễn Trãi, phường Bến Thành, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra vụ hỏa hoạn khiến cho cả khu dân cư náo loạn. Thời điểm trên, căn nhà nằm sâu trong hẻm nhỏ bất ngờ bùng cháy dữ dội kèm theo khói đen nghi ngút. Lúc này.
Nhiều người trong căn nhà hốt hoảng tháo chạy ra ngoài.
Người dân xung quanh dùng bình chữa cháy chạy đến dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 1.
Tp hcm điều động nhiều xe nước cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Đến khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã làm hư hại nhiều tài sản.
Trên tầng 3 của căn nhà, nguyên nhân và thiệt hại đang được điều tra.
Để đảm bảo an toàn cho người dân trong mùa mưa, ngày 28 tháng 5.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những hướng dẫn người tham gia giao thông trong điều kiện mưa lớn, lưu thông khó khăn.
Vào đầu những cơn mưa, nhiều người điều khiển xe máy do không mang theo áo mưa.
Nên dừng đổ xe ở những nơi như gầm cầu, hầm chui sẽ gây cản trở giao thông.
Tiềm mẩn nguy cơ tai nạn, đặc biệt các xe mô tô, xe gắn máy dừng đổ trong hầm đường bộ.
Nếu xảy ra sự cố cháy nổ thì hậu quả sẽ rất lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã nhiều lần đến nhắc nhở cũng như phát áo mưa cá nhân.
Cho một số người điều khiển xe hai bánh đang trú mưa để người dân có thể nhanh chóng di chuyển.
Không dừng đổ gây cản trở giao thông.
Khi cơn mưa mới bắt đầu, tâm lý người đi xe máy mô tô thường có xu hướng tăng tốc độ.
Phóng nhanh vượt ẩu, dễ gây tai nạn cho chính mình và người xung quanh.
Trong cơn mưa giông thường có gió lốc mạnh rất nguy hiểm khi các cây xanh ven đường băng quảng cáo.
Bị gió lốc làm gãy đổ bay xuống đường.
Bên cạnh đó, người tham gia giao thông sử dụng áo mưa cũng cần phải lưu ý.
Không để tà áo mưa che cụm đèn chiếu sáng, đèn chuyển hướng và gương chiếu hậu.
Làm mất đi tác dụng của các thiết bị này.
Để tránh tà áo mưa bất ngờ bị gió thổi bay ngược lên che khuất tầm nhìn người lái xe.
Ở những nơi ngập nước, người lái xe cần chú ý giảm tốc độ, quan sát cẩn thận và đề phòng.
Các xe khác né tránh vũng nước mà không chú ý quan sát, dễ xảy ra tai nạn giao thông. Khu bảo tồn loài sinh cảnh Phú Mỹ thuộc huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang là nơi cư trú của loài sếu đầu đỏ quý hiếm và các loài chim quý. Thế nhưng, khu vực này đang bị bức tử, tàn phá một cách nghiêm trọng trước sự bất lực của chính quyền địa phương. Đây là những hình ảnh được ghi lại tại vùng lõi của khu bảo tồn loài sinh cảnh Phú Mỹ.
Hàng chục người dân ngang nhiên đốn hạ cây rừng như giữa chốn không người. Vận động họ thì không nên là chặt phá thì họ không nghe. Không những chặt cây, những người dân này còn xâm hại khu bảo tồn theo một cách khác, nhanh hơn.
Đó là đốt. Đất này không phải đất của bảo tồn đâu, đất của dân làm lâu năm rồi. Hồi ông nội tôi làm năm 73 tới ông già tôi làm năm 76. Đến thời điểm hiện tại, đã có hàng ngàn cây tràm bị đốn hạ.
Nhiều vạt rừng bị đốt rụi, tổng diện tích bị thiệt hại là khoảng 60 hectare.
Chính quyền địa phương cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Thì dường như bất lực vì không thể nào xử phạt được người dân.
Bởi khu bảo tồn chưa có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Khi đã có cái quyền sử dụng thì chúng tôi phối hợp với ban quản lý khu bảo tồn.
Xử lý đối với những trường hợp vành đai bao chiếm nó phải có cơ sở thuyết phục.
Trước khi thành lập khu bảo tồn và sau khi thành lập khu bảo tồn.
Cũng có một số hộ dân bao chiếm hoạt động sản xuất, cho nên.
Cho nên việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất chưa triển khai thực hiện được.
Trong sự bất lực của chính quyền địa phương tỉnh Kiên Giang.
Khu bảo tồn loài sinh cảnh Phú Mỹ tiếp tục bị người dân bức tử.
Tàn phá một cách nghiêm trọng từng giờ từng ngày.
Với diễn biến này, không bao lâu, khu bảo tồn sẽ bị xóa sổ là điều hiển nhiên.
Cù Lao Chàm, Hội An, tỉnh Quảng Nam là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Với những giá trị độc đáo duy nhất trong hệ thống 9 khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Tại Việt Nam hiện nay.
Cù Lao Chàm cũng là khu sinh quyển đầu tiên trên thế giới nói không với túi ni lông.
Và đang tiến tới nói không với sản phẩm nhựa.
Trong 10 năm qua, Cù Lao Chàm là một điểm sáng trong công tác bảo tồn biển.
Bảo vệ môi trường, đặc biệt là nơi đầu tiên của cả nước.
Với hơn 600 khu sinh quyển trên thế giới, thành công với mô hình nói không với túi ni lông.
Từ những thành công đó, làm tiền đề để Cù Lao Chàm tiếp tục triển khai mô hình.
Nói không với ống hút nhựa, xây dựng tiểu khu đồng quản lý bảo tồn biển thôn Bãi Hương.
Mô hình phục hồi san hô chuyển vị rùa biển.
Nếu môi trường ở Cù Lao Chàm mà nó bị hủy hoại.
Thì cái du lịch không bao giờ phát triển.
Hát là như vậy thì do đó thì người dân chúng tôi là.
Rất là nâng cao ý thức thu gom rác thải và xử lý rác tại nguồn.
Không vứt rác vào bãi mà nó vấn đề mà giá trị nữa.
Nhận thức cao hơn nữa là tôi sợ có địa phương không làm được.
Người dân chúng tôi làm được là bây giờ.
Nếu không có túi ni lông thì lỗ trộm.
Thì người dân tôi thực hiện cách đây 10 năm.
Hầu như là 100% người dân chúng tôi là không dùng bao ni lông.
Khi mà đi chợ mà cầm một cái túi ni lông đi.
Là cảm thấy con người hắn bị như thế nào hắn có.
Một cái sự ngượng ngùng như thế nào đó.
Là một năm đặc biệt kể từ ngày Cù Lao Chàm Hội An.
Trở thành khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Danh hiệu này là sự ghi nhận của thế giới.
Về những nỗ lực vượt bậc trong thời gian dài của người dân.
Các tầng lớp xã hội, các thành phần kinh tế.
Các tổ chức khoa học giáo dục và các cấp chính quyền thành phố Hội An.
Trong công tác bảo tồn và phát triển những tài sản.
Giá trị của địa phương nhưng mang tầm ý nghĩa toàn cầu.
Cù Lao Chàm thật sự sạch đẹp từ dưới biển lên rừng. Đường.
Làng khu dân cư sạch sẽ, nước biển trong lành.
Là điều mà tôi rất ấn tượng.
Có được thành công này, phải nói rằng người dân ở đây.
Nhận thức rất tốt về bảo vệ môi trường.
Không phải khu sinh quyển nào cũng làm được.
Và Cù Lao Chàm thu hút chú ý quan tâm của cả thế giới.
Nơi đây được tổ chức Evergreen Clubs.
Đánh giá là ví dụ điển hình cho các khu sinh quyển.
Trên thế giới làm theo.
Rất khó, tôi cũng đi tham gia rất nhiều những cái mô hình.
Dựa vào cộng đồng rồi đồng quản lý.
Thế nhưng mà để cho người dân mà tham gia một cách tự giác là khó.
Như vậy họ đã nhận thức tốt.
Từ cái nhận thức được họ thay đổi hành vi.
Và họ tự giác tham gia vào các quá trình quản lý.
Dù rằng túi ni lông mới chỉ là một việc nhỏ.
Nhưng lại là một việc lớn về lâu dài.
Cù Lao Chàm, một xã đảo mà người dân chỉ sống dựa vào nghề biển.
Tỷ lệ hộ nghèo đói cao.
Luôn luôn nhận sự hỗ trợ từ chính quyền.
Nhưng từ khi được công nhận khu sinh quyển thế giới.
Xã Tân Hiệp chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Sang ngành du lịch dịch vụ.
Nơi đây đã đón 15.000 lượt khách đến tham quan.
Và con số này không ngừng gia tăng vượt bậc qua các năm.
Cù Lao Chàm đón hơn 232.000 lượt khách.
và đến năm hai nghìn mười tám
Tổng số khách là hơn 415.000 lượt khách.
Tăng gần 30 lần so với 10 năm trước đó.
Hiện xã đảo không còn hộ nghèo.
Thu nhập bình quân đầu người đạt mức 42 triệu đồng mỗi năm.
Chúng tôi cho rằng.
Thành công nhất là sự hiểu biết và cái nâng cao nhận thức.
Của cộng đồng Cù Lao Chàm.
Từ người khai thác trở thành người bảo vệ.
Và bây giờ họ trở thành những cán bộ bảo tồn rất là tích cực.
Du khách ra Cù Lao Chàm khá đông.
Đó là niềm vui cũng như là thách thức.
Đối với xã đảo Cù Lao Chàm.
Họ đã mang đến những cái thu lợi nhuận.
cũng như là tác dụng
Tất cả những cái hưởng lợi cho cộng đồng cũng như doanh nghiệp rất là tốt.
Tuy nhiên thì cái áp lực từ du lịch cũng không nhỏ.
Thứ nhất là đối với công tác môi trường.
Thì rác thải nhiều hơn và sử dụng nước trên đảo nhiều hơn.
Trong khi nước trên đảo rất là khan hiếm.
Khu dự trữ sinh quyển thế giới Cù Lao Chàm Hội An.
Là một minh chứng điển hình về sự kết nối.
Hài hòa giữa thiên nhiên và con người.
Đúng như sứ mệnh và tên gọi Ủy ban chương trình Con người và sinh quyển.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

Để tiếp tục theo dõi bản tin An ninh 24 giờ.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc sáng nay, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đào Ngọc Dung đã trình bày trước Quốc hội tờ trình dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Theo đó, bên cạnh đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu của nam lên 62 tuổi và nữ lên 60 tuổi.
Bộ luật Lao động sửa đổi cũng quy định về quyền nghỉ hưu sớm hơn hoặc muộn hơn.
Với một số trường hợp, trong đó người làm công tác quản lý sẽ được kéo dài tuổi nghỉ hưu.
Cụ thể, dự thảo luật đề xuất hai phương án tăng tuổi nghỉ hưu theo lộ trình.
Phương án 1, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam và 4 tháng đối với nữ cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Phương án 2, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Cứ mỗi năm tăng thêm 4 tháng đối với nam và 6 tháng đối với nữ cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu dự kiến áp dụng từ năm 2000.
Bên cạnh quy định về tăng tuổi nghỉ hưu, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cũng nhấn mạnh.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Có quy định rõ về quyền nghỉ hưu sớm hơn và muộn hơn đối với một số trường hợp lao động cụ thể.
Trong đó quyền nghỉ hưu sớm hơn, không quá 5 tuổi đối với người lao động bị suy giảm khả năng lao động.
Làm công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm, làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm và một số công việc nghề nghiệp đặc biệt.
Quyền nghỉ hưu muộn hơn, không quá 5 tuổi đối với người lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao.
Người lao động làm công tác quản lý và một số trường hợp đặc biệt.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã họp tại tổ thảo luận cho ý kiến về việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan tới việc phân bổ nguồn vốn mà cụ thể là việc sử dụng nguồn vốn dự phòng 10.000 tỷ đồng đã được nhiều đại biểu quan tâm chú ý.
Trong cái nghị quyết 71 cũng có đề cập đó là.
Ưu tiên đầu tư trong cái kết cấu hạ tầng nông thôn thủy lợi, phòng chống khắc phục những cái hậu quả về thiên tai bão lũ, sạt lở.
Hoặc là ưu tiên trong cái việc ứng phó với biến đổi khí hậu, rồi vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng chịu nhiều ảnh hưởng, đặc biệt là đối với những cái sự tác động ở đồng bằng sông Cửu Long.
Vấn đề đầu tiên tôi mới muốn đặt ra và chính phủ có sự giải trình thêm trong cái cơ cấu cái phân bổ dự phòng này.
Việc mà bám theo cái ưu tiên và theo cái thứ tự và tiêu chí phân bổ của nghị.
Nghị quyết 71 này thì đối với những cái lĩnh vực mà tôi mới đề cập thì chiếm được bao nhiêu phần trăm trong cái tổng số này?
Đưa cái dự án, cái vấn đề bố trí vốn thanh toán đền bù tái định cư giải phóng mặt bằng đối với đường cao tốc Hà Nội Hải Phòng đó.
Thì Ủy ban thường vụ Quốc hội cũng không đồng ý cái vấn đề bố trí này.
Tổng mức bố trí này chiếm trên 40% cái tổng cái mức trên 10.000 tỷ đồng.
Do đó thì qua ý kiến này thì tôi thấy rằng là.
Ủy ban thường vụ Quốc hội cũng trên cơ sở soát xét rồi Ủy ban tài chính ngân sách cũng đã có ý kiến này.
Do đó tôi thấy rằng là về phía Chính phủ cũng nên là thực hiện là chúng ta nên thực hiện đúng đối tượng như cái nghị quyết 70.
Nhấn mạnh đến tình trạng sạt lở ở đồng bằng sông Cửu Long đang diễn ra rất nghiêm trọng.
Đại biểu Tạ Văn Hạ, đoàn Bạc Liêu đề nghị việc sử dụng nguồn vốn dự phòng 10.000 tỷ đồng cần tập trung vào những vấn đề cấp thiết như trên.
Đồng bằng sông Cửu Long hiện nay cái vấn đề sạt lở và có rất nhiều những cái bờ biển cũng như là những cái đoạn bờ đê, bờ sông.
Không, cái đây là sung yếu, bây giờ có nguy cơ sạt lở rất cao.
Thế nhưng cái quan trọng là 10.000 tỷ này theo cái chỉ đạo của theo cái nghị quyết 71 của Quốc hội đó là gì?
Là phải ưu tiên vào tập trung vào những cái nguồn đấy.
Đấy, cho nên là với cái nhu cầu thực tế hiện nay, với những cái vấn đề đang bức xúc.
đấy cho nên là với cái nhu cầu thực tế hiện nay với những cái vấn đề đang bức xúc
Ở đồng bằng sông Cửu Long hiện nay thì tôi đề nghị là cái vấn đề mà bố trí 10.000 tỷ này là tập trung cho cái giải quyết vấn đề đấy.
Đây là một vấn đề nóng của đồng bằng sông Cửu Long.
Trước đó cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã nghe tờ trình về việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO.
Về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trình bày.
Theo đó, Công ước số 98 có ba.
Nội dung cơ bản là bảo vệ người lao động và công đoàn trước các hành vi phân biệt đối xử chống công đoàn của người sử dụng lao động.
Bảo vệ tổ chức của người lao động không bị can thiệp, thao túng bởi người sử dụng lao động.
Những biện pháp thúc đẩy thương lượng tập thể tự nguyện, thiện chí.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh, trong bối cảnh Việt Nam đang tăng cường hội nhập kinh tế quốc tế.
Thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Việc gia nhập Công ước số 98 là rất cần thiết và có ý nghĩa trên tất cả các mặt chính trị, pháp lý và kinh tế xã hội.
Với chủ đề Kinh tế vùng trọng điểm nhìn từ hệ thống cảng biển, báo Đại biểu Nhân dân chiều nay tổ chức buổi tọa đàm.
Với sự tham dự của các đại biểu Quốc hội, các chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý nhằm đánh giá cơ hội và thách thức.
Tiềm năng thế mạnh cần phải khai thác từ hệ thống cảng biển để phục vụ phát triển kinh tế vùng trọng điểm.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung vào ba nội dung chủ yếu, đó là tiềm năng, cơ hội phát triển vùng kinh tế trọng điểm từ hệ thống cảng biển.
Những thách thức trong quy hoạch phát triển hệ thống cảng biển và những giải pháp nhằm phát triển hệ thống cảng biển đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế vùng trọng điểm trong tương lai.
Các đại biểu đã chỉ ra những lợi thế mà Việt Nam sẵn có, những hạn chế trong việc tận dụng lợi thế những năm qua.
Theo các đại biểu, hiện cả nước đã hình thành được một hệ thống gồm 45 cảng biển, một số cảng cạn IDC và trung tâm logistics lớn.
Hàng năm, hệ thống cảng biển Việt Nam thông qua đến 90% lượng hàng hóa xuất nhập khẩu, góp phần tạo động lực quan trọng phát triển kinh tế đất nước.
Tuy nhiên, để phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam xứng tầm vẫn còn nhiều khó khăn vướng mắc như sự kết nối với hạ tầng phục vụ như đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa vẫn còn nhiều bất cập.
Quy hoạch sử dụng đất đai, quy hoạch tổng thể phát triển hậu phương công nghiệp nông nghiệp, quy hoạch hạ tầng chưa có sự đồng bộ. Sớm khắc phục những hạn chế nêu trên là yêu cầu thiết yếu.
Trong đó chú trọng việc phát triển cảng biển gắn với chức năng của từng vùng kinh tế trọng điểm, phát triển cảng du lịch và cảng dịch vụ cửa khẩu biển cho các nước phía trong không có biển như Lào, Campuchia.
Sáng nay, Học viện Quốc phòng tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 75.
Sau hơn một tháng học tập, nghiên cứu với tinh thần tích cực, chủ động, sáng tạo và trách nhiệm, khóa học đã hoàn thành tốt nội dung, chương trình theo đúng kế hoạch đã xác định với kết quả thu hoạch 100% khá giỏi.
Qua khóa học, bên cạnh việc được nghiên cứu những nội dung cơ bản, thông qua việc học kết hợp với trao đổi thảo luận và nghiên cứu thực tế tại một số địa phương, đơn vị.
Các học viên đã có điều kiện nghiên cứu sâu sắc về tác chiến phòng thủ quân khu, khu vực phòng thủ tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hoạt động của lực lượng vũ trang trong các trạng thái sẵn sàng chiến đấu, kinh nghiệm và cách xử lý các tình huống biểu tình, bạo loạn lật đổ.
Xây dựng thế trận quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế xã hội với tăng cường củng cố quốc phòng an ninh.
Đây là cơ sở lý luận và thực tiễn để các học viên nâng cao trình độ nhận thức, tư duy dự báo chiến lược và năng lực tham mưu tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng an ninh.
Củng cố niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng, sức mạnh của dân tộc, khả năng sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc của lực lượng vũ trang.
Trên cơ sở đó, vận dụng vào thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế ở các bộ ban ngành trung ương và các địa phương.